Trạm chăn nuôi và thú y huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum cho biết, trên địa bàn thôn Thanh Xuân, xã Đắc Ngọc, huyện Đắc Hà vừa xuất hiện thêm một ổ dịch cúm gia cầm AH5N6.
Trước đó, trạm chăn nuôi và thú y huyện Đắc Hà phát hiện đàn gia cầm của ông Trần Đức Hòa, thôn Thanh Xuân, xã Đắc Ngọc bị ốm chết hàng loạt.
Kết quả xét nghiệm sau đó của cơ quan thú y vùng 5 xác định mẫu bệnh phẩm dương tính với virus cúm Ah5.
N6. Ngay sau khi có kết luận, trạm chăn nuôi và thú y huyện Đắk Hà phối hợp với chính quyền xã Đắk Ngọc cùng gia đình ông Hòa tổ chức tiêu hủy gần 4.700 con gia cầm gồm vịt, ngan và gà và 3.000 quả trứng.
Hiện trạm thú y huyện Đắc Hà đã cử cán bộ thú y phối hợp với chính quyền địa phương tiếp tục theo dõi ổ dịch trên.